Tại Cần Thơ, khoảng 11 giờ 15 phút ngày hôm nay, tại khu vực Yên Bình, phường Lê Bình, quận Cái Răng.
Thành phố Cần Thơ, cạnh chợ nổi Cái Răng đã xảy ra một vụ cháy lớn làm thiêu rụi 5 căn nhà của người dân.
Lực lượng chức năng cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Cần Thơ đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cano cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khoanh vùng, khống chế đám cháy.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Địa phương đã hỗ trợ 17 triệu đồng cho các hộ bị ảnh hưởng để ổn định cuộc sống.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.